Chính phủ vừa có nghị quyết số 139 ban hành chương trình hành động của Chính phủ thực hiện nghị định số 20 của Hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về tăng cường công tác bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân trong tình hình mới.
Chính phủ yêu cầu Bộ Y tế chủ trì, phối hợp với các cơ quan liên quan, nghiên cứu đề xuất các cơ chế chính sách, tập trung ưu tiên các hoạt động dự phòng gắn với y tế cơ sở nhằm góp phần nâng cao thể lực, tầm vóc người Việt Nam.
Phòng chống các bệnh không lây nhiễm, giảm biến chứng, giảm tử vong, tăng tuổi thọ, nâng cao chất lượng cuộc sống.
Bộ Giáo dục và Đào tạo chủ trì, phối hợp với các cơ quan liên quan xây dựng đề án đổi mới căn bản về giáo dục thể chất, tâm lý, tăng số môn tập luyện tự chọn trong nhà trường, kết hợp chặt chẽ với tập luyện ngoài nhà trường.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch có nhiệm vụ phát triển mạnh các phong trào rèn luyện thân thể trong các cơ quan, nhà trường và cộng đồng dân cư, vận động và tạo điều kiện về cơ sở vật chất, không gian để người dân tham gia luyện tập, bảo vệ và nâng cao sức khỏe, đẩy mạnh các hoạt động văn hóa, thể thao với nhiều hình thức tổ chức hoạt động.